Thưa quý vị và các bạn, hiện Bộ Tài chính đang lấy ý kiến các bộ ngành.
Ubnd các tỉnh thành phố về việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Đây là điều đang được người dân hết sức quan tâm bởi sau hơn 10 năm có hiệu lực.
Luật thuế thu nhập cá nhân đã bộc lộ những bất cập cần phải thay đổi và sửa đổi bổ sung cho hợp lý.
Đặc biệt trong thời điểm hơn 2 năm qua, tác động của đại dịch Covid-19 đã khiến cho thu nhập.
Của nhiều người lao động bị sụt giảm mạnh, thậm chí là bị thất nghiệp.
Vì vậy, việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân cho người lao động vào thời điểm này.
Được đánh giá là mang nhiều ý nghĩa quan trọng.
Theo quy định hiện nay, giảm trừ gia cảnh 11 triệu đồng một tháng đối với người nộp thuế.
Và 4,4 triệu đồng một người một tháng đối với người phụ thuộc.
Để mà tính cho một cái người hưởng 11 triệu ấy, thì không phải là nằm trong 11 triệu.
Mà nó bao hàm cả cái bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp cũng như các cái giảm trừ do cái người ăn theo hay cái chi phí đóng góp từ thiện.
Và các cái chi phí đóng góp cho các cái quỹ chung của cộng đồng.
Thì đã được trừ ra khỏi cái thu nhập của cái người lao động để tính cái phần phải chịu cái thuế thu nhập cá nhân.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc chỉ dựa vào mức tăng CPI để điều chỉnh ngưỡng chịu thuế thu nhập cá nhân.
Nên được xem xét lại.
Bên cạnh đó, số bậc tính thuế, mức thuế suất và mức giảm trừ gia cảnh chỉ là một giải pháp thời điểm.
Và có thể sẽ sớm không theo kịp thực tế đời sống.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, số thu từ thuế thu nhập cá nhân năm 2021 đạt khoảng 123.000 tỷ đồng.
Đạt 114% dự toán và tăng 6,6% so với cùng kỳ.
Vâng thưa quý vị, đối tượng nộp thuế, thu nhập chịu thuế.
Thu nhập được miễn thuế, cơ sở tính thuế và xác định số thuế phải nộp, thuế suất giảm trừ gia cảnh.
Là những nội dung đang được Bộ Tài chính lấy ý kiến đối với việc sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân.
Cụ thể, những vấn đề gì đang đặt ra khi tiến hành sửa đổi luật thuế thu nhập cá nhân?
Và cần phải xây dựng cơ chế chính sách như thế nào để việc điều chỉnh thuế thu nhập cá nhân?
Đảm bảo sự công bằng và thực sự hỗ trợ được cho người dân.
Phóng viên An ninh ngày mới có cuộc trao đổi với tiến sĩ Lê Đăng Doanh.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Mà chúng ta cứ để đến CPI đợi đến 20% thì là chậm hơn so với cái việc mà giá cả hàng hóa tăng hoặc là những cái áp lực về kinh tế đối với người lao động. Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ? Theo tôi thì thuế thu nhập cá nhân cần phải linh hoạt và bám sát tình hình.